Xin kính chào quý vị và các bạn.
Tuy cơn bão số 4 tiếp tục có xu hướng dịch chuyển ra xa nước ta.
Nhưng vẫn là trung tâm hút gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn mạnh.
Khiến cả 3 ngày tới tại khu vực các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ.
Vẫn phổ biến là có nắng nóng và nắng nóng gai gắt.
Với mức nhiệt ngày đêm giao động là từ 26 cho đến 37 độ, có nơi còn cao hơn.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Sẽ tiếp tục duy trì nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Với mức nhiệt cao nhất giao động là từ 33 đến 36 độ, có nơi còn cao hơn.
Dự báo xa hơn phải đến ngày 9 tháng 8 thì Bắc Bộ mới xuất hiện hình thế gây mưa.
Giúp giảm nhiệt độ. Vì vậy mà quý vị và các bạn nên sử dụng tiết kiệm điện.
Đề phòng cháy nổ ở khu vực đông dân cũng như là chủ động bổ sung vitamin.
Và khoáng chất để đảm bảo sức khỏe.
Đối với khu vực miền Trung trong 3 ngày tới, tại các tỉnh từ Thanh Hóa.
Trở vào đến Thừa Thiên Huế tiếp tục có nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ trưa chiều sẽ giao động trong khoảng.
Là từ 35 cho đến 38 độ, có nơi còn vượt ngưỡng 39 độ.
Nắng nóng kết hợp độ ẩm giảm thấp nên người dân tại đây cũng cần đề phòng.
Nguy cơ xảy ra cháy nổ, cháy rừng cũng như là tránh các hoạt động ngoài trời.
Vào thời điểm trưa chiều để tránh đột quỵ, sốc nhiệt do tiếp xúc với nắng nóng.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận cũng có nắng nóng gay gắt.
Với mức nhiệt cao nhất trên khu vực giao động là từ 36 đến 38 độ.
Chỉ riêng phần phía nam từ Khánh Hòa đến Bình Thuận.
Thì có mưa rông vài nơi, giúp nền nhiệt dễ chịu hơn đôi chút.
Nắng nóng sẽ còn kéo dài nên người dân cần chủ động có các biện pháp tránh nắng.
Cũng như là có kế hoạch sử dụng nước sạch tiết kiệm và hợp lý.
Đến với vùng cao Tây Nguyên, gió mùa Tây Nam vẫn là hình thế.
Thời tiết chủ yếu tác động, nhưng tại đây thì vẫn có mưa rào và rông vào lúc chiều tối.
Trong cơn rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc hay gió giật mạnh nguy hiểm.
Ban ngày khu vực có nắng gián đoạn với mức nhiệt ngày đêm giao động là từ 20 cho đến 33 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ thì cũng chịu tác động của gió mùa Tây Nam nên có mưa rào và rông.
Cục bộ có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc hay gió giật mạnh.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Mưa rông chủ yếu xảy ra vào lúc chiều tối.
Còn ban ngày tại đây thì có nắng gián đoạn với mức nhiệt trưa chiều phổ biến là từ 31 cho đến 34 độ.